Vừa qua, một doanh nghiệp ở Phú Yên đã phát hiện nhiều khối đá hình lăng trụ xếp liền nhau.
Giống hệt danh thắng quốc gia Gành Đá Đĩa, ven biển xã An Ninh Đông, huyện Tuy An.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh này đã tiến hành khảo sát sơ bộ, đưa ra kết quả ban đầu.
Khu vực đá phát lộ tại ba vị trí nằm trong bán kính khoảng 1 km, có giá trị về mặt địa chất.
Phục vụ việc bảo tồn và phát triển du lịch.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Phú Yên đang đề nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh xem xét.
Mời các chuyên gia địa chất cùng ngành chuyên môn, nhà khoa học khảo sát lại toàn bộ khu vực này để đánh giá.
Vì có khả năng còn rất nhiều khối đá tại đây hình thù giống gành đá đĩa.
trước đó vào tháng bảy năm hai nghìn mười tám trong quá trình nghiên cứu để bảo tồn và phát huy giá trị của danh thắng quốc gia gành đá đĩa

gành đá đĩa được phát triển từ hà nội hà nội hà nội hà nội và hà nội
Công nhận là danh thắng cấp quốc gia từ năm 1998, có vẻ đẹp độc đáo, hoang sơ của tạo hóa.
Được tỉnh Phú Yên đưa vào khai thác du lịch, thu hút hàng nghìn du khách mỗi năm.